Trở lại vụ án của cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Sau khi nhận mức phạt 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông ca mới đây đã có đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Ngày 27 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Cựu giám đốc Công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca đã nộp đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Để xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ra bị cáo Trương Xuân Đức cùng vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Và cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng Nguyễn Đình Dương.
Cũng nộp đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Trước đó, ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên phạt các bị cáo.
Liên quan vụ án mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca bị 10 năm tù về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Với vai trò chủ mưu, bị cáo Trương Xuân Đức nhận 9 năm tù.
Về tội mua bán hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và đưa hối lộ.
Giúp sức cho bị cáo Đức, bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh nhận 4 năm 6 tháng tù.
Về tội mua bán hóa đơn, chứng từ, đưa hối lộ.
Cựu Tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Đình Đương.
Nhận 6 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ.
Sau 3 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng 10 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cho biết sẽ tách việc xác minh số tài sản của ông ca.
Thành một vụ án riêng biệt để tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tuyên phạt các bị can vụ án mua bán hóa đơn.
Đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Vợ chồng Trương Xuân Đức và các đồng phạm.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca nhận 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng tại phiên tòa, thẩm phán Bùi Văn Tuấn đọc nội dung bản án và quyết định của hội đồng xét xử.
Về việc liên quan đến tài sản của bị cáo Đỗ Hữu Ca trong quá trình bị bắt giữ.
Theo đó, vào ngày 11 tháng 4, luật sư bào chữa cho bị cáo Đỗ Hữu Ca có đề nghị trả lại các tài sản.
Bị cơ quan công an thu giữ để phục vụ điều tra trong quá trình bắt bị cáo ca tại nhà riêng.
Về vấn đề này, hội đồng xét xử thông báo liên quan đến tài sản của bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cơ quan công an đã tách riêng thành một vụ án khác để điều tra, xác minh nguồn gốc số tài sản bị thu giữ.
Vì vậy, phiên xét xử các bị cáo trong vụ án mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản sẽ không đề cập đến việc trả lại tài sản cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Trước đó, ngày 18 tháng 2 năm 2023, khi bắt giữ khẩn cấp bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét chỗ ở của bị cáo ca tại hai địa chỉ ở số 2.
Xuyệt 18D Lê Hồng Phong, phường Đăng Lâm, quận Hải An và thôn trại trên Đồng Phản.
Xã Kinh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Tại đây, cơ quan điều tra tạm giữ nhiều đồ vật tài sản là tiền Việt Nam đồng, tiền ngoại tệ.
Các trang sức kim loại màu vàng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất mang tên Đỗ Hữu Ca.
Cùng vợ là Vũ Thị Lộc, sinh năm 1958 và các cá nhân khác.
Sổ tiết kiệm mang tên Vũ Thị Lộc và các cá nhân khác.
Về nguồn gốc tài sản, ông Ca và bà Lộc khai, số đồ vật tài sản này có được thông qua.
Việc tiết kiệm từ lương trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Bố mẹ để lại, quà lễ Tết của các đơn vị và từ việc kinh doanh dự án.
Bất động sản của cá nhân ông ca và bà Lộc.
Tuy nhiên, nguồn thu từ các hoạt động kinh doanh bất động sản trên.
Không được ông Ca và bà Lộc kê khai thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Cũng trong phiên xét xử ngày 12 tháng 4, hai cán bộ thuế ở thành phố Hải Phòng.
Đứng trước vành móng ngựa đã tỏ ra rất xấu hổ và ân hận.
Sau khi nhận tiền hối lộ từ vợ chồng Trương Xuân Đức.
Theo đó, với nhóm tội nhận hối lộ, bị cáo Nguyễn Đình Dương.
Cựu Chi cục trưởng Chi cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng nhận 6 năm 6 tháng tù.
Giúp sức cho bị cáo Đương là bị cáo Đỗ Thanh Hoài, cán bộ Chi cục thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng.
Nhận 4 năm 6 tháng tù.
Tại phiên tòa, thẩm phán Bùi Văn Tuấn đọc nội dung vai trò của các bị cáo trong vụ án.
Và nêu rõ bị cáo Nguyễn Đình Đương đã nhận của vợ chồng Trương Xuân Đức số tiền 362 triệu đồng.
Sau đó chỉ đạo Đỗ Thanh Hoài tạo điều kiện cho vợ chồng bị cáo Đức lập ba công ty.
Để mua bán hóa đơn trên địa bàn huyện Cát Hải.
Bị cáo Đương trực tiếp nhận 50 triệu đồng từ Đức để chi tiêu cá nhân.
Hoài nhận 20 triệu đồng. Vì vậy bị cáo Đương có vai trò cao hơn bị cáo Hoài.
Với hành vi này, bị cáo Đương và Hoài phạm tội nhận hối lộ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã truy tố các bị cáo đúng luật, đúng tội và có căn cứ pháp luật.
Hội đồng xét xử cũng khẳng định việc các luật sư bào chữa cho bị cáo Đương và Hoài.
Đề nghị giảm nhẹ mức án so với truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh là không có căn cứ.
Trước đó vào các ngày mùng 10 và 14 tháng 4, hai bị cáo Đương và Hoài khi được hội đồng xét xử xét hỏi.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội và đồng ý với các tình tiết trong bản cáo trạng điều tra trước đó của cơ quan công an.
Khi được nói lời sau cùng, cả hai bị cáo đều tỏ ra ăn năn, hối lỗi và rất ân hận xấu hổ vì tham tiền nên phạm tội.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 8 năm 2021, Trương Xuân Đức biết Nguyễn Đình Đương được phân công.
Bổ nhiệm làm Chi cục trưởng Chi cục Thuế huyện Cát Hải.
Do có mối quan hệ quen biết từ trước, Đức đến Chi cục Thuế Cát Hải nhờ Đương giúp trong lĩnh vực quản lý thuế.
Đối với một số công ty Đức sẽ thành lập để mua bán trái phép hóa đơn, Đương đồng ý.
Sau đó Đức thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển thương mại vận tải Phương Bắc.
Đăng ký trụ sở tại thôn Văn Chấn, xã Văn Phong, huyện Cát Hải để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Đến kỳ kê khai thuế đầu tiên của công ty vận tải Phương Bắc quý 3 năm 2021, Đỗ Thanh Hoài báo cáo đưa.
Về việc công ty vận tải Phương Bắc mới thành lập, kê khai thuế lần đầu mà giá trị hàng hóa dịch vụ bán ra cao bất thường.
Hơn 24 tỷ đồng, chưa tính thuế VAT. Lúc này, Đường chỉ đạo Hoài tạo điều kiện trong hoạt động quản lý thuế.
Cho công ty của Đức. Đương cho Hoài số điện thoại và chỉ đạo gọi Đức đến Chi cục thuế huyện Cát Hải.
Để xử lý việc kê khai thuế cao bất thường. Khi Đức cùng vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh đến phòng làm việc.
Tại Chi cục Thuế huyện Cát Hải, Đương gọi Hoài đến hướng dẫn cách thức kê khai thuế để không bị cơ quan.
Chức năng phát hiện hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Thưa quý vị, trước đó vào ngày 10 tháng 4, hai bị cáo Đỗ Hữu Ca và Trương Xuân Đức đã có màn đổ tội.
Tranh cãi gay gắt liên quan đến số tiền 35 tỷ đồng. Tại phần chất vấn, bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định.
Nhận tiền để khắc phục hậu quả chứ không chạy tội. Trong khi Trương Xuân Đức thì một mực tố ông ca dám làm không dám nhận.
Theo đó, vợ chồng Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã tranh cãi với cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Xung quanh cáo buộc đưa nhận 35 tỷ đồng để chạy án, bị cáo Đức nói coi ông ca như anh trai nên rất tin tưởng.
Khi biết công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra hành vi mua bán hóa đơn, trốn thuế trong các doanh nghiệp của mình.
Đức và vợ đã nghĩ đến ông ca.
Vợ chồng bị cáo Đức đã 4 lần rút tiền, chuyển đủ cho ông ca 35 tỷ để nhờ ông này chạy án.
Mong muốn thoát khỏi vòng lao lý, giữ được uy tín làm ăn, Đức không chọn phương án khắc phục hậu quả.
Bị cáo đã mang tiền để cậy nhờ ông Ca lo lót. Trong thời gian đó, Đức đã tạm lánh khỏi địa phương để chờ kết quả.
Khi Đức bị bắt mới biết, ông ca đã không dùng tiền chạy án như đã hẹn.
Vợ của bị cáo là Ngọc Anh đến xin lại tiền nhưng ông ca không trả còn đuổi về.
Cũng tại phiên tòa, bị cáo Ngọc Anh và Trương Xuân Đức liên tục tố cáo hành vi nhận tiền mà không chạy án, rồi không chịu trả lại của ông ca.
Bị cáo Đức nói rất buồn đến mức không sống được.
Bị cáo coi ông Đỗ Hữu Ca như anh trai, nhưng ông Ca lại làm mà không dám nhận.
Khi được hỏi về số tiền 35 tỷ đồng, Đương một mực khẳng định đó là tiền để nhờ ông ca chạy tội.
Tuy nhiên, quá trình cụ thể như thế nào thì không nhớ.
Bị cáo này nói, tất cả có trong cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Trương Xuân Đức trình bày tại tòa, việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày.
Bị cáo chưa bị điên để tự dưng cứ cầm tiền hết lần này tới lần khác đến nhà ông ca.
Nếu ông ca ân tình với bị cáo, hướng dẫn cho bị cáo đúng luật thì bị cáo đã không đến mức này.
Vợ của Đức là bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng khẳng định số tiền 35 tỷ đồng trong 4 lần mang đến là để nhờ ông ca chạy tội cho chồng.
Mọi lời khai đều đúng trong cáo trạng.
Ngọc Anh khai, hôm bị cáo tới nhà ông ca để hỏi vì sao chồng mình vẫn bị bắt.
và xin lại số tiền đã đưa. Ông ca không trả tiền, còn mắng và đuổi bị cáo về.
Do hai gia đình lâu nay có quan hệ thân tình nên bị cáo đành im lặng ra về.
Trái với lời tố của vợ chồng Trương Xuân Đức, bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định chưa hề yêu cầu vợ chồng Đức đưa tiền cho mình.
Ông ca cũng nói không hứa chạy tội hay chạy án gì cho họ, chỉ hướng dẫn họ thu xếp tiền để khắc phục hậu quả theo quy định của luật.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng không nhận tội mà cáo trạng truy tố.
Bị cáo ca phủ nhận lời buộc tội của vợ chồng Đức mà ông nói coi như ruột thịt.
Bị cáo ca nói đi nói lại tại tòa rằng khi Ngọc Anh nhiều lần tìm tới khóc lóc.
Quỳ giữa nhà xin cứu lúc Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh điều tra, bị cáo rất lo lắng và muốn giúp Đức.
Bị cáo chỉ mong muốn cứu Đức trên cơ sở quy định của pháp luật, chứ không đồng ý để Đức mang tiền đi chạy tội.
Bị cáo ca trình bày tiếp, bị cáo đã giải thích cho gia đình Đức về nguyên tắc khi xâm phạm tiền của nhà nước.
Thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại.
Để nhận sự khoan hồng.
Về việc nhận 35 tỷ đồng sau 4 lần vợ chồng Đức mang tới, ông ca khẳng định tiền đó không phải để chạy tội.
Mà giữ hộ cho Đức nhằm khắc phục hậu quả.
Bị cáo không nhận chạy án, không có ý định chiếm dụng hay lừa đảo tiền của gia đình Đức.
Theo bị cáo ca, mỗi lần Ngọc Anh mang tiền tới nhà đều là tự ý, không nói tiền đó là gì.
không kiểm đếm và không có giấy tờ chứng thực.